Bắc Trung Bộ và thì có đặc điểm thời tiết đó là ngày hôm nay trời không còn mưa rét nữa.
Còn Nam Trung Bộ và Tây Nguyên cũng sẽ có một ngày nắng đẹp.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác ở phía Tây và phía Đông của Nam Bộ.
Từ chiều ngày hôm nay sẽ có những cơn mưa trái mùa.
Quý vị hãy nhớ chuẩn bị thêm các vật dụng che mưa trước khi ra khỏi nhà.
Vâng, thêm một lưu ý về tình hình chất lượng không khí trong ngày qua.
Tại các đô thị lớn như thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì nhiều tỉnh thành miền Bắc và cả miền Bắc, miền Trung.
Chất lượng không khí đang ở mức kém.
Thậm chí là rất xấu, ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta.
Nguyên nhân là do lớp sương mù buổi sáng sớm kìm giữ khói bụi ở sát mặt đất.
Khiến không khí bị ô nhiễm.
Quý vị hãy luôn đeo khẩu trang chống bụi mịn khi di chuyển hoặc làm việc ngoài trời.
Vâng, đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn sau một ít phút tới.
Còn bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn.
Triển khai công tác an ninh mạng bảo vệ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thông tin từ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Ghi nhận dấu hiệu gia tăng đột biến về tần suất, quy mô, số lượng các đợt tấn công mạng nhằm vào Việt Nam.
Nhất là các cơ quan trọng yếu, tập đoàn kinh tế, tài chính quan trọng.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi nguy hiểm.
Nhằm chiếm đoạt thông tin tài liệu nội bộ, tài liệu bí mật nhà nước.
Tán thông tin xấu độc. Trong đó, tấn công câu nhử là hình thức tấn công tinh vi và nguy hiểm nhất.
Thông qua việc tán phát mã độc qua thư điện tử.
Các nhóm tin tặc sử dụng các mồi nhử là những tệp tin chứa nội dung liên quan đại hội Đảng.
Đặc biệt là những thông tin không chính thống về phương án nhân sự cấp cao.
Mã độc sẽ được kích hoạt khi các tệp tin đính kèm trong thư điện tử được mở.
Từ đó, tin tặc kiểm soát hoàn toàn máy tính, thiết bị điện tử.
Thậm chí, một số mã độc có tính năng tự lây nhiễm.
Tự động thu thập dữ liệu, bí mật gửi về các máy chủ lưu trữ ở nước ngoài.
Đối với các hệ thống có kết nối internet.
Tin tặc tấn công rà quét, khai thác lỗ hổng bảo mật trên diện rộng.
Nhằm trực tiếp vào các cổng thông tin điện tử nội bộ.
Các thiết bị mạng chuyên dụng của các cơ quan, xâm nhập vào các hệ thống mạng nội bộ.
Chúng lợi dụng sơ hở trên các cổng thông tin điện tử.
Chèn các thông tin xấu độc, sai sự thật, gây hoang mang trong dư luận.
Thông qua tính năng hỏi đáp trực tuyến, phản hồi, lấy ý kiến, thảo luận.
Chỉ tính riêng từ tháng 12 năm 2020 đến nay.
Phát hiện ít nhất 90 bài viết có nội dung xấu độc.
Đã bị các đối tượng đăng tải lên các cổng thông tin điện tử của cơ quan đảng, nhà nước.
Với tên miền .gov.vn.
Cùng với đó, các nhóm tin tặc tấn công gián tiếp.
Kiểm soát các đơn vị chuyên cung cấp các phần mềm.
Giải pháp công nghệ thông tin đặc thù.
Phục vụ cho các cơ quan Đảng, nhà nước.
Xâm nhập vào các cơ quan trọng yếu.
Đây là phương thức thủ đoạn đặc biệt nguy hiểm.
Trong thời gian diễn ra Đại hội 13 của Đảng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đưa ra một số khuyến cáo phòng ngừa.
Với người sử dụng thông thường.
Không mở bất kỳ liên kết hay tập tin nào từ khi chưa xác định rõ nguồn gốc.
Sử dụng chương trình tìm diệt mã độc.
Ra quét các thiết bị lưu trữ như USB, các tập tin nghi ngờ.
Không truy cập vào các trang mạng có nội dung xấu, đồi trụy.
Các tài liệu không rõ nguồn gốc.
Để tránh nguy cơ bị nhiễm mã độc.
Với quản trị hệ thống, lực lượng chuyên trách về an toàn an ninh mạng.
Kịp thời cập nhật các bản vá lỗi của hệ điều hành, ứng dụng, thiết bị mạng.
Định kỳ rà soát hệ thống thông tin.
Để kịp thời phát hiện các dấu hiệu bị xâm nhập.
Sao lưu dữ liệu hệ thống cơ sở dữ liệu quan trọng.
Để kịp thời khắc phục nếu bị tấn công.
Với các cơ quan tổ chức thuộc hệ thống chính trị.
Tổ chức phân loại tài sản thông tin của cơ quan tổ chức.
Bố trí lực lượng chuyên trách, giải pháp giám sát.
Ban hành các quy trình, quy chế quản lý, sử dụng chặt chẽ.
Tuân thủ các quy định của pháp luật về an toàn an ninh mạng.
Bảo vệ bí mật nhà nước và khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Có chính sách quản lý chặt chẽ các thiết bị ngoại vi, kết nối Internet.
Đặc biệt là các hệ thống mạng nội bộ, lưu trữ bí mật nhà nước.
Với chủ quản hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng an ninh mạng.
Trong thẩm định, kiểm tra, đánh giá an ninh mạng.
Sẵn sàng phương án ứng phó sự cố an ninh mạng.
Bố trí lực lượng trực bảo đảm an ninh mạng.
Cho các hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Kịp thời thông báo cho Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.

Nếu phát hiện hoạt động tấn công mạng.
Để kịp thời xử lý, ngăn chặn.
Thưa quý vị, không chỉ trước kỳ đại hội này.
Mới xuất hiện các hoạt động xuyên tạc, vu cáo, chống phá.
Của các phần tử xấu.
Trong thời gian vừa qua thì lực lượng công an đã liên tục đấu tranh.
Phát hiện và xử lý nhiều hoạt động chống phá Đảng.
Chống phá chế độ của các đối tượng phản động.
Vâng, mới đây thì Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với công an huyện Nam Đàn.
Và phòng nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành bắt giữ đối tượng Trần Hữu Đức.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Trú tại huyện Nam Đàn của tỉnh Nghệ An.
Để điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đồng thời thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của Trần Hữu Đức tại xã Xuân Lâm, huyện Nam Đàn.
Tại đây thì cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu.
Liên quan đến hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra bước đầu.
Cơ quan an ninh điều tra đã chứng minh.
Làm rõ Trần Hữu Đức đã tham gia tổ chức.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đây là tổ chức được Bộ Công an công bố.
Là tổ chức khủng bố.
Do Đào Minh Quân cầm đầu.
Có hoạt động chống phá Đảng, nhà nước ta.
Hoạt động với phương châm ba sạch.
Đốt sạch, phá sạch, giết sạch.
Mục đích là thay đổi thể chế chính trị.
Lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngoài ra, Trần Hữu Đức còn tiến hành.
Thu thập thông tin các công dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Để chuyển cho tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Với mục đích trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống.
Đệ Tam Cộng Hòa.
Khôi phục chế độ ngụy quân, ngụy quyền.
Đã bị lật đổ.
Một nhà dân trên địa bàn phường 6.
Thành phố Sóc Trăng vừa bị trộm đột nhập.
Lấy đi số tài sản lớn.
Nghi phạm trong vụ việc là Lương Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại xã Ngọc Đông, huyện Mỹ Xuyên của tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Tạm giữ để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 15 tháng 9.
Lợi dụng mọi người ngủ say, đối tượng đã leo lên.
Tầng 1 của căn nhà số 2.
Đường Điện Biên Phủ, khóm 5, phường 6.
Thành phố Sóc Trăng.
Sau đó đột nhập vào bên trong rồi dùng dụng cụ cậy tủ.
Lấy trộm số tiền trên 100 triệu đồng.
Trong đó gồm 80 triệu đồng tiền Việt Nam.
Đô la Mỹ, 300 đô la Úc.
Sau khi trộm cắp, đối tượng đã lấy tiền tiêu xài.
Cá nhân và chơi game.
Cho đến ngày 20 tháng 1 năm 2021.
Thì bị cơ quan công an triệu tập.
Ngoài vụ trộm trên, đối tượng còn khai nhận.
Trước đó đã thực hiện khoảng 11 vụ trộm.
Cắp tài sản trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Với phương thức thủ đoạn tương tự.
Tại tỉnh Hà Tĩnh.
Một đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép.
Vào Việt Nam để trốn cách ly.
Đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cụ thể vào hồi 15 h 30 phút.
Ngày 21 tháng 1.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Lực lượng trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Đã kiểm tra chiếc xe tải có biển kiểm soát.
Do lái xe Võ Thanh Thời.
Sinh năm 1977.
quê ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Thì đã phát hiện một người đàn ông được xác định.
Là Nguyễn Văn Hiền.
Sinh năm 1988, cùng quê huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang nằm lẩn trốn trên trần cabin.
Của xe tải để nhập cảnh trái phép.
Vào Việt Nam nhằm trốn cách ly y tế.
Và hiện lực lượng bộ đội biên phòng.
Đang điều tra làm rõ và tiến hành.
Làm thủ tục theo đúng quy định.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay thì diễn biến dịch Covid 19 trên thế giới.
Thì vẫn hết sức phức tạp.
Số người nhiễm covid 19 tăng nhanh chóng.
Dự tính là có thể chạm mốc.
100 triệu ca mắc covid.
Trong thời gian tới.
Tuy nhiên thì đối với Việt Nam đã một thời gian dài.
Không có ca lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, các ngành chức năng cũng đánh giá.
Là nguy cơ lây nhiễm covid 19 tại nước ta.
Qua đường bộ là rất lớn.
Vì hiện nay thì nhiều lao động nước ngoài.
Có nhu cầu về quê để đoàn tụ và ăn Tết.
Và đây là thông tin đã được đưa ra.
Tại hội nghị trực tuyến ban chỉ đạo phòng chống covid.
mười chín mới được tổ chức tại Hà Nội.
Bộ Y tế cho biết.
Từ nay đến Tết Nguyên đán.
Hạn chế tối đa các chuyến bay từ nước ngoài về.
Bảo đảm để người dân đón Tết an toàn.
Nhưng đối với đường bộ.
Nguy cơ lây nhiễm covid 19 qua khu vực cửa khẩu.
Đường mòn lối mở rất đáng quan ngại.
Bởi tình trạng vượt biên trái phép.
Diễn biến hết sức phức tạp.
Theo ghi nhận, trung bình từ 100 đến 150 trường hợp.
Nhập cảnh trái phép.
Cao điểm có ngày lên 500 trường hợp.
Điều này đặt ra vấn đề.
Các địa phương cần tập trung cao.
Để phát hiện đối tượng nhập cảnh trái phép.
Trốn cách ly.
Một vài nước trong khu vực.
Ta vẫn mở những chuyến bay thương mại. Và vì vậy cho nên.
và vì vậy cho nên là bà con của chúng ta
Ở nước ngoài đi các chuyến bay thương mại.
Về các quốc gia đó.
Và từ các quốc gia đó.
Đi theo đường bộ vào Việt Nam.
Mặc dù Ban chỉ đạo quốc gia.
Đồng chí Phó Thủ tướng đã cảnh báo.
Là chúng ta nên đi theo đường.
Để thực hiện cái việc cách ly 14 ngày.
Nhưng mà cái việc vượt biên trái phép.
Nhập cảnh trái phép.
Vẫn đang diễn ra.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đề nghị các địa phương phát động đợt cao điểm.
Phát giác và báo cáo chính quyền địa phương.
Khi phát hiện người từ nước ngoài về.
Người nhập cảnh trái phép trốn cách ly.
Đồng thời kêu gọi gia đình có người thân ở nước ngoài.
Có cam kết với địa phương.
Nếu về phải qua cách ly y tế.
Đề nghị đối với.
Tất cả người nhà.
Mà có người ở nước ngoài.
Phải có cái cam kết, phải có cái báo với chính quyền địa phương.
Là không để cho con em mình.
Về trốn cách ly.
Vì như vậy là ảnh hưởng cả đối với cộng đồng.
Báo cáo chí như vậy.
Để lọt một trường hợp thôi.
Nó lây nhiễm ra cả cộng đồng.
Cơ quan công an đã có cái chỉ đạo.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng xem là.
Có ai ở nước ngoài thì phải có cái báo.
Cho chính quyền địa phương.
Nếu như mà về thì phải chịu trách nhiệm.
Và chúng ta phải xử lý nghiêm những cái trường hợp như vậy.
Thế rồi đồng thời nó là phát động toàn dân.
Nếu như mà có cái trường hợp.
Mà về nhập cảnh trái phép.
Thì lập tức báo chính quyền địa phương.
Ngoài các biện pháp đã triển khai ra.
Thì cần tập trung vào các nội dung.
Một số những cái nội dung cụ thể.
Thứ nhất là tiếp tục duy trì.
Các biện pháp giám sát, ngăn chặn.
Dịch bệnh xâm nhập và bùng phát trong cộng đồng.
Thì cái này phải nói là hết sức quan trọng.
Chúng tôi đề nghị là tiếp tục.
Các địa phương tiếp tục tăng cường công tác truyền thông.
Thực hiện theo cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Trong đó nhấn mạnh vào cái việc.
Đeo khẩu trang và khử khuẩn.
Bộ Y tế cũng nhấn mạnh.
Hiện vaccine covid 19 đã bắt đầu được tiêm.
Tại một số nước.
Nhưng virus SARS-CoV-2 này có sức lây lan nhanh hơn.
Tiến độ tiêm vaccine.
Do đó, người dân tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Ngay cả khi có vaccine covid mười chín.
Đối với cơ sở y tế.
Luôn đặt trong tình trạng báo động ở mức cao nhất.
Không để lây nhiễm covid mười chín.
Trong khu vực khám chữa bệnh.
Nếu xảy ra phải phát hiện nhanh.
Khoanh vùng, phong tỏa tiến hành.
Các biện pháp cần thiết ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Có đăng tải những thông tin gì đáng chú ý?
Và ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm báo.
Với biên tập viên Thế Cương.
Xin mời anh Thế Cương ạ.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Xin được bắt đầu một điểm báo sáng ngày hôm nay.
Bằng một bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Với nhan đề kiên quyết không giới thiệu.
Ứng cử đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng nhân dân.
Các cấp những người không xứng đáng.
Đó là chỉ thị của Bộ Chính trị về công tác bầu cử.
Báo Công an Nhân dân ghi nhận.
Trong hướng dẫn công tác nhân sự đại biểu Quốc hội.
Khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân.
các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Một trong những điểm mới.
Là quy định chi tiết về tiêu chuẩn, điều kiện.
Của đại biểu Quốc hội chuyên trách và đại biểu Hội đồng nhân dân chuyên trách.
Theo đó, người ứng cử.
Làm đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Ở các cơ quan của Quốc hội.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nếu là cán bộ quân đội, công an.
Thì phải kinh qua và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chức danh cục trưởng, vụ trưởng.
Và tương đương chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Giám đốc công an tỉnh.
Và tương đương trở lên.
Hoặc có quân hàm từ đại tá trở lên.
Cũng về vấn đề này.
Thì báo Lao Động ghi nhận.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Phạm Minh Chính cho biết.
Không giới thiệu và đưa vào danh sách.
Ứng cử người có biểu hiện cơ hội chính trị.
Tham vọng quyền lực.
Có tư tưởng cục bộ, bảo thủ, trì trệ.
Đang bị thanh tra kiểm tra dấu hiệu vi phạm.
Người đứng đầu các cơ quan tổ chức.
Đơn vị để xảy ra vụ việc.
Tham nhũng lãng phí, mất đoàn kết.
Những người vi phạm quy định số 12.
QDtvk.
ngày hai mươi tám tháng hai năm hai nghìn mười tám
Của Bộ Chính trị.
Hoặc có vấn đề chính trị chưa được kết luận.
Kiên quyết không để lọt những người không xứng đáng.
Những người chạy chức chạy quyền tham gia Quốc hội.
Xin được chuyển sang một vấn đề khác.
Trước những diễn biến mới của dịch Covid 19.
Khi ngày hôm qua thì Việt Nam ghi nhận thêm.
Hai bệnh nhân covid 19 mới.
Cả hai đều từ Mỹ về nước cách đây hơn 20 ngày.
Nhưng đến nay mới phát hiện mắc bệnh.
Thành phố Hà Nội đã chủ động lên.
Các phương án phòng chống dịch.
Báo Tuổi Trẻ điện tử ghi nhận.
Ngày hôm qua, Thường trực Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội lưu ý.
Nguy cơ hết sức lo ngại.
Đó là tình hình vượt biên đang diễn ra phức tạp.
Có ngày có đến hàng trăm trường hợp.
Nhập cảnh trái phép.
Bên cạnh đó, yếu tố thời tiết cũng đang thuận lợi.
Cho virus phát triển và lây bệnh.
Đáng lo hơn là người dân đã có tâm lý chủ quan.
Nhà hàng siêu thị không tuân thủ các biện pháp.
phòng chống dịch theo quy định.
Nên nguy cơ dịch bệnh xuất hiện và bùng phát vẫn hiện hữu.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Hà Nội.
Yêu cầu thành phố phải đặt công tác.
Phòng chống dịch ở mức cao hơn.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Thực hiện tốt hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đảm tuyệt đối an toàn cho các sự kiện.
Lễ hội sắp tới diễn ra trong dịp.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Thưa quý vị.
Ngay khi nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ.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
Được ban hành đầu tư.
Nước ngoài vào Việt Nam thì đã có chuyển biến lớn.
Tạo ra làn sóng lạc quan.
Từ những ngày đầu năm.
Sau đây là sự ghi nhận của báo Lao động.
Tại một số địa phương như Bắc Giang, Quảng Bình, Nghệ An.
Ngay từ những ngày đầu năm đã có nhiều dự án.
Đầu tư với giá trị hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Và bất chấp dịch Covid 19.
Vẫn còn gây nhiều tác động về kinh tế xã hội.
Trên toàn cầu.
Theo các phân tích thì triển vọng về thu hút vốn đầu tư.
Nước ngoài vào Việt Nam trong năm hai nghìn.
Rất lạc quan.
Nhiều chuyên gia ghi nhận.
Tổng vốn đăng ký và đầu tư trực tiếp vào Việt Nam.
Năm 2021 sẽ cao ở mức.

Vốn đăng ký.
Và 19,98 tỷ đô la Mỹ.
Vốn thực hiện.
Điều này thì một lần nữa khẳng định những chủ trương chính sách lớn.
Của Đảng và Chính phủ đã phát huy.
Hiệu quả, có tầm nhìn.
Việt Nam ngày càng trở thành điểm đến lý tưởng.
Môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Và thực sự là điểm sáng.
Của kinh tế khu vực.
Bước đầu thực hiện tốt nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với các thông tin trong sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Mở đầu là thông tin về an ninh trật tự. Mới đây, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang một đối tượng vận chuyển hơn 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Hành vi này đang có chiều hướng gia tăng.
trong sáng phương nam với sự đồng hành của biên tập viên quang huy
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, lực lượng chức năng đã.
xin cảm ơn biên tập viên thế cương
xin kính chào quý vị đang theo dõi
Chào mừng Đại hội lần thứ 13 của Đảng, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước. Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Hoàng Sơn, sinh năm 1987.
Trú tại phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng vi phạm giao thông và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 45 phút sáng ngày 20 tháng 1 tại đường Phạm Văn Đồng.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an thành phố Hải Phòng.
Đã phát hiện Lê Hoàng Sơn điều khiển xe mô tô di chuyển theo hướng từ cầu Rào về Đồ Sơn vượt đèn đỏ.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để tiến hành kiểm tra.
Khi thấy tổ công tác, Sơn đã điều khiển phương tiện bỏ chạy sang khu vực khác.
Hai cán bộ chiến sĩ Luân và Hợp của tổ công tác đến trước để làm việc với Sơn.
Thì đã bất ngờ bị đối tượng này lấy một cây côn nhị khúc xông vào đánh và vụt liên tiếp vào hai đồng chí công an.
Hai cán bộ trong tổ công tác đã cùng với một số người dân gần đó.
Ngay lập tức khống chế bắt giữ đối tượng Sơn.
Và áp giải về công an phường Hải Thành, quận Dương Kinh.
Tại trụ sở công an, kết quả kiểm tra nồng độ cồn của đối tượng Sơn là 0,054 mg trên một lít khí thở.
Và tổ công tác đã bàn giao đối tượng cùng tang vật cho công an phường Hải Thành, quận Dương Kinh.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày 21 tháng 1.
Ban Thường vụ Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức chương trình Xuân yêu thương.
Mang Tết đến sớm hơn đối với các em thiếu niên.
Đang học tập và rèn luyện tại trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an.
Và cơ sở giáo dục Bầu Bàng với nhiều hoạt động hết sức ý nghĩa.
Tại trường giáo dưỡng số 3 và cơ sở giáo dục Bầu Bàng.
Thành đoàn Đà Nẵng đã mang đến rất nhiều tiết mục tình huống.
Với nội dung tuyên truyền giáo dục có liên quan đến các tệ nạn xã hội như ma túy, cờ bạc.
Qua đó gửi gắm tình cảm, sự quan tâm và mong muốn các em học viên sẽ tiếp tục cải tạo tốt.
Sớm hòa nhập với cộng đồng.
Thành đoàn Đà Nẵng cũng đã huy động dụng cụ thể thao, sách báo.
Và trao 40 suất quà, mỗi suất trị giá 300.000 đồng cho các học viên.
Đã nỗ lực học tập và rèn luyện trong năm qua.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên, thể hiện sự quan tâm của cộng đồng xã hội.
Đối với thanh thiếu niên đặc thù, giúp cho các em thay đổi nhận thức.
Và phấn đấu tu dưỡng, rèn luyện.
Thưa quý vị và các bạn, xã Ea Hưu, huyện Crong Park.
Tỉnh Đắk Lắk có 12 thôn buôn với hơn 1.200 hộ dân.
Trong đó thì đồng bào dân tộc thiểu số chiếm 75%, tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo.
Cũng chiếm gần 50%, đời sống của nhân dân vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Vâng, tuy nhiên kể từ khi Đảng, Nhà nước và địa phương phát động chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì người dân rất là phấn khởi, nhiệt tình hưởng ứng.
Đặc biệt là rất nhiều hộ dân đã tự nguyện hiến đất để xây dựng nông thôn mới.
Là một gia đình có hoàn cảnh rất khó khăn.
Nhưng khi có chủ trương phát triển mạng lưới giao thông để xây dựng nông thôn mới.
Ông Pá Hồ Ly Áp ở buôn Tà Cỡng, xã E Hiu, huyện Grong Park.
Đã tự nguyện hiến hơn 200 mét vuông đất của gia đình mình để làm đường.
Bên cạnh đó, gia đình ông còn tự tháo rỡ một số công trình cây trồng.
Để công trình được thi công đúng tiến độ. Được cho làm một cái tuyến đường là để cho con em đi học rất dễ dàng, với lại là người đau người ốm này, rồi mình đi bệnh viện này là không cái gì cũng dễ hết. Cho nên vậy bà con lại nhường hết một số đất để cho làm đường cho nó sạch sẽ, đường làng ngõ.
Để con đường được thi công đúng tiến độ, từ những buổi đầu vận động gặp không ít khó khăn.
Người dân chưa đồng tình ủng hộ hiến đất.
Nhưng nhờ làm tốt công tác vận động tuyên truyền đã tạo sự hưởng ứng, đồng thuận cao của người dân.
Hiểu được lợi ích thiết thực của việc làm đường.
Sau này, nhiều hộ ban đầu phản đối lại tham gia hiến đất nhiều nhất.
Mọi người nhất trí đều phấn khởi vì mình có một phần đóng góp để mở rộng đường. Đi, đi nhanh. Dù.
Vẫn đang là xã khó khăn, nhưng nhờ các nguồn lực hỗ trợ của nhà nước.
Đã tạo đòn bẩy để người dân vươn lên.
Và nhờ tinh thần thống nhất của người dân.
Thì giờ đây trong việc hiến đất xây dựng nông thôn mới.
Xã vùng ba này đã khoác lên mình một diện mạo mới, ấm no và vui tươi hơn.
Phải tuyên truyền bà con, rồi cụ thể để làm con đường để tương lai sau này.
Để con em đồ đi lại cũng đỡ khó khăn.
Xưa giờ thì nói chung là cũng khổ lắm con đường này.
Nhưng mà được giải tỏa thế này cùng bà con cũng rất mừng và rất vui.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã triển khai và coi như nhà nước cũng hỗ trợ.
Thực tế là coi như là đem lại cho nguồn lợi cho dân rất nhiều.
Đồng thời là coi như cũng cái bộ mặt của xã là càng ngày càng phát triển.
Và dân cũng cố gắng là coi như thoát nghèo.
Có thể nói, phong trào hiến đất làm đường giao thông nông thôn ở xã E Hiu.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Bởi sắp tới, những con đường được xây dựng trên chính những mảnh đất từng là của mình.
sẽ giúp cho việc đi lên đường nông thôn
Lại thông thương hàng hóa của người dân được thuận lợi.
Và mở ra hướng thoát nghèo, vươn lên làm giàu cho người dân.
Điều đáng mừng là phần lớn hộ nghèo, cận nghèo.
Đã không còn tư tưởng trông chờ ỉ lại như trước kia.
Mà biết tận dụng những gì được hỗ trợ để phát triển sản xuất, thoát nghèo chính đáng.
Đồng thời, đây cũng là tiền đề quan trọng để xã Ea Hiu.
Tiếp tục vững bước trên con đường xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.